Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện Ba Vì.
Tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ chỉ đạo Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố sớm giả soát, hoàn thiện quy hoạch của huyện.
Nhất là quy hoạch các vùng trọng điểm phát triển dịch vụ du lịch của huyện Ba Vì.
Và đề nghị Ba Vì tập trung chỉ đạo thúc đẩy phát triển sản xuất, phấn đấu tăng trưởng từ 5 đến 6%.
Trước mắt, huyện cần làm việc với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Để có hướng dẫn tổ chức sản xuất kinh doanh bảo đảm an toàn trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.